các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cả nước. Nhằm chủ động kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh sốt xuất huyết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng vừa có công điện 1632 CDTTG yêu cầu Ủy ban nhân dân.

Kiểm tra các địa phương về giám sát, phát hiện, xử lý ổ dịch, các biện pháp dự phòng và phác đồ điều trị bệnh sốt xuất huyết, tổ chức tập huấn cho cán bộ y tế về công tác chẩn đoán, điều trị, bảo đảm đủ phương tiện, vật tư, trang thiết bị, sẵn sàng cấp cứu, điều trị kịp thời, hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong. Chuyển sang thông tin tiếp theo, cùng với bệnh sốt xuất huyết đang có dấu hiệu tăng mạnh do bắt đầu vào mùa mưa, thì theo Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Đà Nẵng, hiện bệnh tay chân miệng, đặc biệt là trẻ dưới 5 tuổi đang

Các đại học, học viện, trường đại học phía Nam gồm 2 trường phía Bắc, gồm 6 trường chưa tính 6 đơn vị thành viên của Đại học Thái Nguyên. Các trường cao đẳng phía Nam gồm 13 trường và phía Bắc gồm 6 trường.
Danh sách thông tin về chỉ tiêu tuyển sinh đợt 3 có trường gọi là chỉ tiêu tuyển sinh bổ sung đợt 2, trình độ đại học và trình độ cao đẳng, nếu trường đại học có đào tạo trình độ cao đẳng, được phân theo từng trình độ và từng ngành.
Mức điểm trúng tuyển đợt 2 thường là điểm nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển đợt 3 của mỗi trình độ cho mỗi ngành, tổ hợp các môn xét tuyển và điều kiện xét tuyển khác nếu có theo từng trình độ cho mỗi ngành.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, đợt 3, các trường nhận đăng ký xét tuyển từ ngày 11 tháng 9 đến ngày 21 tháng 9, công bố kết quả trúng tuyển trước ngày 24 tháng 9.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 15 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.